Và tham ô tài sản xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam PVN và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC được đưa ra xét xử công khai tại Hà Nội.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng mà hầu hết các bị can là cán bộ chủ chốt được giao quản lý và thực hiện các dự án công trình lớn của quốc gia.
Trong đó có dự án nhà máy nhiệt điện Thái Bình II, vì nhiều động cơ khác nhau, các bị can đã cố ý làm trái quy định, gây thiệt hại đặc biệt lớn về kinh tế.
Một số bị can còn lập chứng từ khống để rút tiền của dự án chia nhau.
Dư luận tin rằng pháp luật là thượng tôn, bất cứ người nào phạm tội dù là cán bộ cấp cao hay ở cương vị nào đều bị xét xử nghiêm minh, đúng pháp luật.
Trên nhiều số báo ra hôm nay cũng đều đưa thông tin ngày 4 tháng 1 năm 2018, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Thay mặt Ban Bí thư ký ban hành chỉ thị số 17 CTTU về lãnh đạo Đại hội Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam các cấp và Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9, nhiệm kỳ
Toàn văn của chỉ thị quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên nhiều số báo ra ngày hôm nay.
Đường hầm vượt sông Sài Gòn luôn ùn tắc là nhan đề bài viết trên tờ Thời Nay.
Đường hầm sông Sài Gòn, công trình giao thông tiêu biểu của thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng là đường hầm vượt sông lớn nhất Đông Nam Á thời gian gần đây.
Thường xuyên xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài vào khung giờ cao điểm sáng chiều.
Trước thực trạng trên, cơ quan chức năng liên quan đã đưa ra nhiều giải pháp.
Nhằm giải cứu nút giao thông quan trọng ở cửa ngõ thành phố này.
Như mở rộng làn xe máy hai đầu đường hầm, điều tiết ngăn xe ô tô vào trong hầm để ưu tiên cho xe máy.
Thế nhưng theo nhiều chuyên gia giao thông, những giải pháp nêu trên mới chỉ mang tính tạm thời.
Theo dự báo, với lượng xe cộ tăng nhanh qua từng năm thì lưu lượng tham gia giao thông sẽ tăng tương ứng.
Nếu chính quyền thành phố không có giải pháp xây dựng các công trình giao thông kết nối khu Đông Bắc với trung tâm.
Sẽ không giải quyết được tình trạng quá tải tại đây.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Thế nhưng thành phố Hồ Chí Minh cháy vé xe Tết đi các tỉnh miền Trung.
Vé tàu khó mua là nội dung được đăng tải trên báo Lao động.
Sau 2 ngày là ngày mùng 6 và ngày mùng 7 tháng 1.
Thực hiện bán trước vé xe Tết tại bến xe miền Đông.
Thì tại các quầy vé của các doanh nghiệp vận tải ủy thác cho bến vắng hoe khách.
Trong khi các quầy vé của những doanh nghiệp vận tải thương hiệu thuê quầy tự bán vé luôn đông khách.
Và xảy ra tình trạng cháy vé.
Tiếp đến, dù ngành đường sắt công bố còn hàng chục nghìn vé tàu Tết.
Nhưng để có được tấm vé tàu về quê ăn Tết thì không hề dễ.
Cũng liên quan đến Tết Nguyên đán đang đến gần.
Loạt bài viết trên báo Hà Nội Mới, giáp Tết cảnh báo nguy cơ ngộ độc rượu.
Và báo Sài Gòn Giải phóng Tết Mậu Tuất 2018, đảm bảo thực phẩm an toàn, giá không tăng.
Cứ đến hẹn lại lo, từ cuối năm dương lịch cho đến Tết Nguyên đán là thời điểm diễn ra những cuộc gặp gỡ.
Hội họp liên hoan, kéo theo đó là sự gia tăng về lượng bệnh nhân ngộ độc rượu.
Mặc dù đã có nhiều lời cảnh báo về tác hại của tình trạng ngộ độc rượu đối với sức khỏe.
Nhưng không ít người vẫn phớt lờ, thậm chí tiếp tục lạm dụng rượu.
Sử dụng rượu không rõ nguồn gốc để rồi rước họa vào thân.
Y ạch năng lượng sạch là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Được đón chào hồ hởi, nhưng giờ đây không ít nhà đầu tư năng lượng sạch.
Điện gió, điện mặt trời đang tìm cách xin trả lại dự án.
Vì giá thấp lẫn chính sách khuyến khích đầu tư chưa đủ hấp dẫn.
Mới nhất, một nhà đầu tư Hàn Quốc đã xin rút khỏi dự án tại tỉnh Đắk Lắk vì lý do.
Không đảm bảo khả năng sinh lợi, cần nhanh chóng khơi thông cơ chế.
Xóa bỏ rào cản để phát triển năng lượng sạch là điều mà rất nhiều nhà đầu tư đang mong muốn.
Tình trạng ngủ ở bất cứ nơi đâu, bất cứ khi nào.
Đang là một trong những biểu hiện đáng lo ngại về tình trạng thiếu ngủ của học sinh hiện nay.
Hãy cho em được ngủ, bài viết trên báo Lao động.
Ngủ ở bất cứ nơi đâu, bất cứ khi nào.
Đang là một trong những biểu hiện đáng lo ngại về tình trạng thiếu ngủ của học sinh hiện nay.
Thông điệp "Hãy cho em được ngủ" của hai nữ sinh tại thành phố Hồ Chí Minh mới đây.
Khiến ngành giáo dục, các bậc cha mẹ học sinh một lần nữa cần nhìn nhận lại một thực tế đáng báo động.
Áp lực học hành và việc bố trí giờ giấc học tập làm việc của nhà trường, của phụ huynh không hợp lý.
Đang ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe, tâm sinh lý con trẻ.
Các chuyên gia cho rằng nút gỡ chính là ở phía nhà trường, tư tưởng của giáo viên.
Bên cạnh đó, trong trường hợp nhận thấy những bất hợp lý trong giáo dục.
Phụ huynh cần chủ động liên lạc trực tiếp với nhà trường, với các thầy cô giáo để có điều chỉnh cho phù hợp.